Xứng đáng với niềm tin của cấp ủy Đảng, chính quyền và nhân dân các dân tộc ở địa phương. Trước đó, Thứ trưởng Lương Tam Quang và đoàn công tác đã đến dâng hương.
đây là phần giấy tờ đính kèm tại bàn ảnh này lên đây

qua hướng dẫn cá nhân công dân nhân dân chúng tôi là chủ động được

cũng đồng thời là cũng đã chủ động tự mình tra cứu được

để chúng ta chủ động được rất là thuận tiện
Triển khai các dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, mức độ 4 và mang lại nhiều tiện lợi cho người dân và doanh nghiệp. Tuy nhiên, có một thực tế hiện nay là tỷ lệ người.
về sự không thuận tiện khó thao tác
nên vẫn muốn đến trực tiếp cơ quan nhà nước để nộp hồ sơ

Là phải làm từng bước để người dân hiểu và làm quen. Trong đó.
Lực lượng công an được xác định là vai trò nòng cốt.
Gắn việc triển khai các dịch vụ công thiết yếu trong đề án 06.
Nhằm góp phần tăng tỷ lệ người dân sử dụng qua hình thức này. Trong 20 năm dịch vụ.

Công an xã đã thực hiện được 7 thủ tục hành chính.
Và hai thủ tục hành chính liên thông.
Trong 6 tháng đầu năm năm 2022.
Lực lượng công an đã tích cực chủ động tuyên truyền.
Và rất tận tình hướng dẫn hồ sơ đối với người dân.
Khi thực hiện các dịch vụ theo đề án 06.
Trực tiếp là công an xã.
Đã đề ra các kế hoạch để cho cán bộ tập huấn.
Thứ nhất là tập huấn để cán bộ biết cách là tạo tài khoản dịch vụ công.
Sau đó hướng dẫn cho tất cả nhân dân ở dưới địa bàn.
Và thứ hai là hướng dẫn cách tiếp nhận.
Để giải quyết tất cả các hồ sơ dịch vụ khi công dân gửi về.
Và bước đầu thì đối với công tác.
Công an xã đã thực hiện có hiệu quả.
Trong quý đầu tiên thì đảm bảo là 70% lực lượng.
Là dịch vụ được hồ sơ giải quyết thủ tục hành chính.
Đã gửi qua dịch vụ công.
Và đến từ mùng 1 tháng 7 đến nay.
Hồ sơ công dân gửi về đều qua dịch vụ công.
Cùng với công tác số hóa hồ sơ.
Để người dân chỉ khai báo một lần với cơ quan nhà nước.
Thì công tác tuyên truyền vận động.
Cũng là một trong những phương thức đang được triển khai.
Đi từng nhà, gặp từng người.
Điều này đòi hỏi cán bộ cơ sở.
Cũng phải là người thường xuyên cập nhật kiến thức, kỹ năng.
Để hướng dẫn và giải đáp những thắc mắc.
Cho người dân một cách tốt nhất.
Thì hiện nay là cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đã có 18 cái trường thông tin cơ bản của công dân.
Và nếu chúng ta thực hiện được cái việc kết nối.
Chia sẻ dữ liệu giữa cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Với hệ thống thông tin giải quyết thủ tục hành chính.
Cấp bộ, cấp tỉnh cũng như cổng dịch vụ công quốc gia.
Thì những thông tin đã có trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thì người dân không phải khai báo lại.
Không phải làm các thủ tục như chứng thực bản sao.
Điện tử từ bán chính.
Hiện 21 trong số 25 dịch vụ công thiết yếu.
Theo đề án 06 đã hoàn thành.
Và người dân đã có thể dễ dàng thực hiện các dịch vụ công trực tuyến.
Trong đó, Bộ Công an đã có 11 dịch vụ công mức độ 3,
Và mở rộng thực hiện 227 nhóm dịch vụ công khác trong công an.
Cùng với sự nỗ lực của cơ quan chức năng.
Thì chính người dân cũng nên từng bước thay đổi thói quen.
Tâm lý trong việc thực hiện thủ tục hành chính.
Điều này sẽ góp phần giúp người dân tiết kiệm thời gian.
Chi phí, công sức đi lại.
Nhằm đưa dịch vụ công trực tuyến đến gần người dân hơn.
Thưa quý vị, trước thông tin các dữ liệu sản phụ.
Bệnh viện Từ Dũ tp hcm bị rò rỉ.
Vào trưa ngày hôm nay 24 tháng 8.
Bệnh viện Từ Dũ đã tổ chức họp báo để thông tin cụ thể hơn.
Giải thích vì sao nhiều sản phụ liên tục bị gọi điện quấy rối.
Từ các nhãn hàng, dịch vụ chăm sóc bé.
Đại diện Bệnh viện Từ Dũ đánh giá.
Việc rò rỉ thông tin bệnh nhân là sự cố về truyền thông.

Xử lý không khéo sẽ trở thành khủng hoảng.
Ảnh hưởng uy tín của bệnh viện và ngành y tế.
Lãnh đạo bệnh viện nhận định.
Hai nhóm nguyên nhân có thể khiến lộ thông tin sản phụ.
Nguyên nhân khách quan đầu tiên có thể thông tin.
Đã rò rỉ từ hệ thống cung cấp dịch vụ cho người bệnh.
Thông qua các tiện ích như nhắn tin cho người bệnh.
Thứ hai, các dịch vụ thông qua tổng đài khám chữa bệnh.
Ngoài ra, nguyên nhân chủ quan còn có thể.
Ở quy trình quản lý bảo mật.
Hoặc có thể là sự dễ dãi của người bệnh.
Nhân viên y tế ở một số bộ phận.
Trong khi tiếp tục tìm nguyên nhân.
Bệnh viện Từ Dũ đã cấp tốc mã hóa toàn bộ.
Số thông tin của sản phụ trên hồ sơ bệnh án.
Bổ sung quy trình phân quyền tiếp cận số liệu.
Đã hoàn thành trong vòng 12 giờ để chống mất cắp dữ liệu.
Tin bão khẩn cấp, cơn bão số 3.
Vào hồi 19 h ngày hôm nay.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 20 độ.
Vĩ Bắc 115,3 độ kinh đông.
Trên khu vực phía Bắc Biển Đông.
Cách bán đảo Lôi Châu của Trung Quốc.
Khoảng 540 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão.
Mạnh cấp 11, từ 103 đến 117 km một giờ.
Giật cấp 14, bán kính mạnh cấp.
6, giật cấp 8, khoảng 170 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới.
Bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Đến 7 giờ ngày 25.
vào hồi hai mươi năm tháng tám vị trí tâm bão
Ở vào khoảng 21,1 độ vĩ Bắc.

Quảng Ninh khoảng 500 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão.
Mạnh cấp 11, 12, từ 103 đến 133 km một giờ.
giật cấp mười năm.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông.
Trong 24 giờ tới, gió mạnh.
Từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Phía bắc vĩ tuyến 18 độ vĩ Bắc.
phía tây kinh tuyến 117,5 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động.
Trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao.
Chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn.
và lốc xoáy. Cấp độ rủi ro thiên tai.
Ở cấp 3. Cảnh báo gió mạnh trên đất liền.
Từ chiều ngày 25 tháng 8.
Khu vực ven biển tỉnh Quảng Ninh.
Khả năng có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Khu vực Hải Phòng, Lạng Sơn.
Khả năng có gió giật cấp 6, cấp 7.
Cảnh báo mưa lớn từ chiều ngày 25 tháng 8.
Đến đêm ngày 26 tháng 8.
Ở khu vực Bắc Bộ sẽ có mưa to.
có nơi mưa rất to và rông.
Kèm theo giật mạnh. Lượng mưa phổ biến.
Từ 100 đến 200 mm, có nơi.
Trên 250 mm. Tại Thanh Hóa.
Từ 50 đến 100 mm.
và có nơi trên 150 mm.